Thời gian gần đây, tình trạng buôn bán vận chuyển nguyên liệu chế biến thuốc bắc lậu kém chất lượng từ biên giới Việt Trung có xu hướng tăng mạnh với số lượng lớn.
Thống kê trên thị trường hiện nay có đến 80% thuốc bắc tại Việt Nam được nhập lậu từ Trung Quốc, trong đó có nhiều loại khi kiểm nghiệm có thuốc trừ sâu, thạch tín, lưu huỳnh vượt mức cho phép.
Ngoài ra có không ít loại dược liệu khi nhập khẩu đã bị chiết xuất, hút hết hàm lượng tinh chất, chỉ còn là củi rác.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Hàng trăm bao hàng là nguyên liệu thuốc đông dược bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt quả tang trên đường vận chuyển từ Lạng Sơn về Hà Nội tiêu thụ.
Kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng xác định tổng trọng lượng của số hàng này lên tới 10,3 tấn, gồm 59 loại dược liệu như ngọc trúc, đại hoàng, đỗ trọng, tam thất.
Mới đây, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện vụ vận chuyển hơn 6 tấn nguyên liệu thuốc đông y cũng nhập lậu từ Trung Quốc và địa bàn trong nước tiêu thụ.
Hiện nay chúng tôi đã tăng cường công tác kiểm tra và buổi sáng nay chúng tôi bắt giữ một cái phương tiện vận chuyển cũng là có 5 vị của thuốc bắc thì cũng không có đơn từ, chúng tôi đã tạm giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Hà Nội, phần lớn số nguyên liệu thuốc đông y nhập lậu từ Trung Quốc hầu hết được tập kết về chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, là nơi trung chuyển nguồn dược liệu lớn nhất phía Bắc.
Tại đây, người mua có thể dễ dàng tìm mua nấm linh chi.

tại đây người mua có thể dễ dàng tìm mua nấm linh chi
tại đây người mua có thể dễ dàng tìm mua nấm linh chi